hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trao đổi với báo giới về giải pháp đưa đón dân an toàn, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam Tạ Văn Hạ, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục nhấn mạnh.
Việc cần sự phối hợp thống nhất, linh hoạt giữa các địa phương theo hướng không phân chia ranh giới hành chính.
Người ta vẫn nói muốn giữ an toàn cho nhà mình thì phải giữ an toàn cho cả nhà hàng xóm.
Chống dịch cũng như vậy, muốn địa phương mình an toàn, phải chung sức để giữ các địa phương lân cận an toàn.
Ông Hạ ví von và giải thích lý do các địa phương cần thể hiện trách nhiệm chung trong vấn đề này.
Ông Hạ ví von dòng người ùn ùn ra thành phố Hồ Chí Minh về quê sau nhiều tháng giãn cách xã hội.
Giống như chiếc lò xo bị nén và đến giới hạn cuối cùng phải bung ra.
Người dân của các địa phương đến thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai hay Long An.
Là những nơi có nhiều khu công nghiệp để lao động.
Vì dịch bệnh kéo dài, họ cũng đã tuân thủ các quy định chống dịch trong thời gian dài.
Khi thành phố nới lỏng cũng là lúc họ quá mức chịu đựng.
Vì vậy, nhu cầu về quê của người dân là chính đáng.
Đại biểu Tạ Văn Hạ nhấn mạnh đó chính là quyền con người, quyền công dân cần được đảm bảo.
Ngoài thiếu thốn về vật chất, theo ông, nhu cầu về tinh thần của những người dân này.
Cũng bị hạn chế và đè nén rất lâu, nên việc trở về quê là để giải phóng cho những nhu cầu ấy.
Vì vậy, vị đại biểu Quốc hội cho rằng trách nhiệm của chính quyền địa phương là có chính sách ứng phó phù hợp, chủ động.
Các tỉnh phải nắm được lượng công dân của mình đang đi làm ở các địa phương lân cận.
Và có nhu cầu trở về, lập danh sách, chuẩn bị điều kiện và có hướng dẫn công dân.
Khi về quê cần tuân thủ biện pháp chống dịch như thế nào.
Ông Hải nhấn mạnh và nêu thực tế vừa qua, một số nơi còn bị động, lúng túng trong việc đón người dân trở về.
Dù chia sẻ với các địa phương khi nhiều nơi lo lắng lượng người hồi hương quá lớn.
Có thể làm nguy cơ lây lan dịch bệnh, gây thiếu hụt nguồn lao động ở các thành phố lớn.
Đại biểu Tạ Văn Hạ cho rằng, lúc này cần đặt nhu cầu và quyền lợi người dân lên trên hết.
Đến lúc sức chịu đựng của người dân đến ngưỡng nên các tỉnh thành cần có giải pháp tháo gỡ, tạo điều kiện cho công dân của mình.
Ông Hạ cho biết, ông cảnh báo nếu không làm được điều này, người dân vẫn sẽ tìm cách về quê chui.
Khiến chính quyền không thể kiểm soát, khi đó nguy cơ lây lan dịch bệnh còn cao hơn nhiều.
Ông Hạ góp ý các địa phương sau khi lên danh sách có thể tổ chức đưa đón công dân về.
Theo từng đợt, xét nghiệm nhanh xong có thể cho người dân cách ly tập trung tại nhà.
Đặc biệt, ông Hạ lưu ý cần có sự chỉ đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Để tránh tình trạng lúng túng, mỗi nơi là một kiểu.
Theo ông, chống dịch như chống giặc và khi chống giặc thì mỗi địa phương phải có một cơ sở chỉ huy.
Trung ương cũng cần có sở tổng chỉ huy để chỉ đạo thống nhất, nhanh và quyết liệt nhất.
Trung ương cần điều phối với tầm nhìn xa, dự báo tình hình tốt, không thể mỗi nơi đưa ra một quy định khác nhau.
Tỉnh này cho về mà tỉnh kia không tiếp nhận thì người dân biết đi đâu.
Ông Hà đặt vấn đề.
Ông cho rằng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch có vai trò chỉ đạo xuyên suốt.
Và kết nối giữa các địa phương, còn các tỉnh chủ động phối hợp, hỗ trợ lẫn nhau để mỗi công việc được thuận lợi.
Chính phủ cần chỉ đạo các địa phương thống nhất, phối hợp với nhau.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 Lưu Bình Nhưỡng góp ý giải pháp cần làm ngay là Chính phủ, Thủ tướng có công điện gửi tất cả các địa phương.
Trong đó quán triệt hai vấn đề quan trọng.
Một là tổ chức tiếp nhận người dân về quê an toàn, chu đáo.
Hai là các địa phương phối hợp với nhau trong suốt quá trình đó để tạo sự thống nhất.
Theo ông Nhưỡng, các địa phương phải xây dựng kế hoạch đưa công dân trở về.
Trường hợp nào còn khả năng trụ lại thành phố Hồ Chí Minh hay các tỉnh có khu công nghiệp.
Thì đề nghị địa phương đó hỗ trợ an sinh thiết thực, đảm bảo nhu cầu sống.
Để họ có thể trở thành nguồn lao động khi các địa phương phục hồi hoạt động sản xuất.
Nếu người dân kiên quyết về quê, các địa phương phải lên danh sách.
Lập kế hoạch giữa nơi dân đến, dân về và tỉnh dân đi qua.
Không để tình trạng dân nằm la liệt ngoài đường như vừa qua.
Rồi khi về địa phương cần xét nghiệm, phân loại và đưa người dân đi cách ly tập trung.
Hoặc cách ly tại nhà, ông Nhưỡng góp ý.
Để làm tốt việc này, ông cho rằng Chính phủ, Thủ tướng cần chỉ đạo các địa phương thống nhất.
Phối hợp với nhau, nơi nào không nhận công dân phải chịu trách nhiệm.
Quyền sống, quyền cư trú, đi lại của công dân được quy định trong hiến pháp.
Các địa phương không thể tự cho mình quyền không tiếp nhận công dân.
Ông Nhưỡng nói và cảnh báo nếu không làm tốt để công dân về chui.
Thì việc kiểm soát sẽ khó hơn nhiều.
Theo ông Nhưỡng, thành phố Hồ Chí Minh chống đỡ đến thời gian này đã là một nỗ lực rất lớn.
Và hệ lụy về an sinh là không tránh khỏi.
Chính vì điều này, nhiều công dân phải chấp nhận bỏ miền đất hứa.
Nơi từng là khát vọng đến của họ để trở về quê.
Ông Nhưỡng cũng lưu ý thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có nhiều công nhân làm việc.
Trong khu công nghiệp như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cần tính đến bài toán khủng hoảng nguồn nhân lực.
Vì khi số đông người lao động về quê, việc trở lại cũng không phải đơn giản.
Về mặt chuyên môn, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược Tp hcm đề xuất.
Các địa phương nơi người dân trở về cần tuyên truyền.
Vận động người dân tự giác cách ly, khai báo y tế và xét nghiệm.
Vị chuyên gia cũng góp ý các địa phương nên phân nhóm người về quê theo tiêu chí vaccine.
Theo đó, với người đã tiêm vaccine hoặc được xét nghiệm âm tính.
Có thể cách ly tại nhà, có giám sát và hướng dẫn.
Khi phát hiện F qua xét nghiệm cần sàng lọc theo nhóm tương ứng với 3 tầng điều trị.
Tránh tình trạng người bệnh nặng thì nằm tầng dưới, dẫn đến không đảm bảo hiệu quả chăm sóc.
Điều trị, còn người bệnh nhẹ thì lại chuyển lên tầng điều trị bên trên.
Khoảng 22 giờ 45 phút ngày 6 tháng 10, Cộng đồng thiện nguyện Quảng Ngãi đã hỗ trợ đưa thai phụ.
Cùng chồng đến Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi cấp cứu, đồng thời đưa mẹ chồng.
Con nhỏ và một người thân về nơi ở an toàn.
Chị Nguyễn Thị Ngọc Ánh, một tình nguyện viên đến giúp đỡ gia đình thai phụ cho biết.
Khi chị cùng nhiều tình nguyện viên ở chốt tiếp tế nhu yếu phẩm cho bà con.
Từ các tỉnh phía Nam về quê trên đường tránh thành phố Quảng Ngãi.
Thì các tình nguyện viên khác thông tin phát hiện một gia đình 5 người đang trải chiếu.
Chăn, trú tạm bên hiên nhà dân, trong đó có một thai phụ đang than đau bụng.
Ngay lập tức, các tình nguyện viên thông tin cho nhau đến hiện trường giúp đỡ đưa thai phụ.
Cùng chồng đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi.
Một nhóm khác đến nắm thông tin, bảo vệ sự an toàn cho ba bà cháu vẫn ngồi co ro bên vệ đường.
Vị trí cả nhà túc tá là hiên nhà của một hộ dân trên đường tránh quốc lộ.
Đoạn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Lúc này bà Lê Thị Bảy, mẹ chồng sản phụ, đang ôm cháu ngồi co ro trong góc hiên.
Khi trời đang mưa rất to.
Bà Bảy kể gia đình bị kẹt ở thành phố Hồ Chí Minh 5 tháng liên tục.
Và 5 người trong gia đình đều là F0 đã điều trị và có giấy tờ, đủ điều kiện để hồi hương.
Cả nhà đi trên hai chiếc xe máy, khởi hành tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày mùng 4 tháng 10.
Khoảng 18 giờ tối ngày 6 tháng 10.
Cả nhà đến thành phố Quảng Ngãi thì gặp mưa lớn, không thể đi tiếp nên quyết định trải chiếu dưới nền đất.
Ở hiên nhà ngủ qua đêm.
Bà Bảy thấy con dâu than đau bụng, thấy có biểu hiện của sinh non nên vô cùng lo lắng.
May thay khoảng 18 giờ 30 phút, có một người đàn ông ở Quảng Ngãi thấy cả gia đình trú bên hiên nhà.
Đã đến hỏi thăm, động viên và có giúp đỡ gia đình ít tiền.
Đồng thời ngỏ ý nếu gia đình gặp khó khăn thì cứ gọi điện.
Đến 23 giờ, các tình nguyện viên đã đưa 3 người còn lại trong gia đình về phòng trọ ngủ qua đêm và đảm bảo an toàn.
Huỳnh Quang Viên, người hỗ trợ nhà ở cho bà bà cháu, chia sẻ khi nghe thông tin các tình nguyện viên.
Cần hỗ trợ nhà ở cho ba bà cháu trong lúc chờ thai phụ đang cấp cứu tại bệnh viện đã lập tức tới ngay.
Phòng trọ chúng tôi thuê dài hạn và đang ở, nhưng chúng tôi sẽ chuyển đến chỗ khác ở và nhường lại cho gia đình.
Ba bà cháu hay cả gia đình 5 người đều có thể ở lại một ngày, một tháng hay 5 tháng đều được.
Đến khi nào tất cả ổn định và an toàn thì về quê, anh Viên nói.
Khuya ngày 6 tháng 10, bác sĩ Nguyễn Đình Tuyến, Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Thai phụ tên Nguyễn Đình Phương A, quê ở Quảng Ngãi, nhập viện lúc 21
Qua kiểm tra, bệnh nhân mang thai tuần thứ 35, sinh con lần 2, có dấu hiệu sinh non.
Bệnh viện cũng đã kiểm tra thông tin bệnh nhân là F0 đã được điều trị và khỏi bệnh COVID-19 khoảng 2 tháng trước.
Hiện bệnh viện test nhanh COVID-19 cho thai phụ sau khi sức khỏe tạm ổn.
Sản phụ liên tục đòi ra viện nhưng bệnh viện không đồng ý, bác sĩ Tuyến kể.
Đồng thời cũng cho biết hoàn cảnh gia đình bệnh nhân rất khó khăn.
Người chồng đang ở cùng vợ tại bệnh viện nhưng không có tiền đóng viện phí.
Thời điểm này Quảng Ngãi mưa rất to, nhiều tuyến phố ngập sâu.
Ông Nhâm Xuân Sỹ, Giám đốc Đài Khí tượng Thủy văn Quảng Ngãi cho biết.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, tỉnh Quảng Ngãi sẽ xuất hiện những cơn mưa lớn trên diện rộng từ nay đến ngày 8 tháng 10.